các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Của đồng chí Tú, Giám đốc Công an tỉnh đã trực tiếp đến bệnh viện thăm hỏi động viên và tặng giấy khen cho đồng chí Tú.